Huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái vừa qua đã hứng chịu thiên tai nặng nề.
Gây ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhân dân.
Vì vậy, để bảo đảm Tết Nguyên đán 2018 cho người dân.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải đã có nhiều chính sách hỗ trợ trực tiếp.
Cho các hộ nghèo và hộ thiếu lương thực trong dịp Tết này.
Gia đình anh Sùng A Chống, bản Háng Gàng, xã Lao Trải canh tác gần nửa hectare ruộng.
Mỗi năm cho gia đình thu hoạch hơn 1 tấn thóc.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của đợt mưa lũ đã cuốn trôi trên 80% diện tích ruộng của gia đình.
Nên cả vụ mùa năm 2017, gia đình anh chỉ thu hoạch được 6 bao thóc.
Đồ phục vụ gia đình trong vài tháng qua.
Đến thời điểm này, gia đình tôi cũng đã hết thóc để đón Tết.
Nhưng nhờ có sự quan tâm của các cấp và của huyện đã hỗ trợ cho gia đình tôi được hai bao thóc.
Để gia đình tôi ăn Tết.
Tôi và gia đình rất vui, cũng không biết nói gì hơn.
Chỉ xin cảm ơn.
Và các nhà hảo tâm đã hỗ trợ cho gia đình tôi trong cái Tết này.
Xã Kim Nội có tổng 347 hộ với hơn 1.800 nhân khẩu sống rải rác.
Trong đó có 55,9% hộ nghèo.
Đây cũng là địa phương chịu thiệt hại nặng nề do lũ để lại.
Để các hộ nghèo và các hộ dân bị ảnh hưởng trực tiếp do bão lũ trên địa bàn xã.
Có lương thực, thực phẩm đón Tết Mậu Tuất năm 2018.
Xã đã tập trung chỉ đạo các ngành xuống các thôn bản.
Họp thôn bình xét được 33 hộ thiếu lương thực.
Và phối hợp với các ngành chuyên môn của huyện cung ứng thóc cho các hộ. Thì đây là sự chỉ đạo từ huyện đến cơ sở đối với xã Kim Nội.
Thì phối hợp với huyện tổ chức rà soát các cái hộ nghèo và các hộ mà thiệt hại về cái chuyện lũ bão thiếu lương thực thực phẩm. Thì đối với huyện cũng hỗ trợ cho xã là 34 hộ với 107 khẩu, với một số khẩu là chỉ 15 cân gạo trên một khẩu. Đối với xã thì cũng tuyên truyền cho các hộ gia đình ở lân cận và các thôn bản đó.
Nếu có thể một số hộ mà có thể thiếu lương thực.
Thì cũng tiếp tục vận động các hộ đó có thể chia sẻ những cái một số cái lương thực rất là nhỏ nhẹ.
Tình cảm các thôn đó để hỗ trợ cho các gia đình khác.
Chuẩn bị Tết cho đồng bào các dân tộc ở trên địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Thì Ủy ban nhân dân huyện chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch để chỉ đạo các phòng ban.
Đối với phòng lao động thì xây dựng các kế hoạch.
Chuẩn bị các suất quà để đến với động viên bà con.
Thứ nhất là bà con nằm bị ảnh hưởng của đợt bão lũ vừa qua.
Thứ hai là các bà con mà các hộ gia đình đặc biệt khó khăn.
Và có nguy cơ là thiếu gạo trong dịp Tết.
Cũng như là thiếu bánh trong dịp Tết, thiếu thịt trong dịp Tết.
Thế thì đối với phòng lao động thì hiện nay đã tổng hợp được.
Chúng tôi có khoảng 1.001 các đối tượng bảo trợ.
Thì hiện nay cũng đang chuẩn bị quà cho tất cả các đối tượng đều được một suất quà.
Để bảo đảm cho nhân dân đón Tết vui vẻ, lành mạnh.
Huyện Mù Cang Chải tiếp tục chỉ đạo các xã, thị trấn trên địa bàn huyện.
Tiếp tục tham gia giả soát tại các bản.
Đồng thời vận động nhân dân hỗ trợ các hộ nghèo xung quanh về thực phẩm.
Bên cạnh đó chuẩn bị các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Và bảo vệ tốt an ninh trật tự trước, trong và sau Tết cho người dân trên địa bàn.